Tại tỉnh Bình Định, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đang hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ cháy 20 chiếc xe máy tại xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Nhân chứng là người địa phương cho biết sau khi xem xong trận khai mạc World Cup thì bất ngờ nghe một tiếng nổ lớn và ngọn lửa bốc lên dữ dội kèm theo khói mù mịt tại mái hiên sát bên nhà ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Người dân nỗ lực dập lửa, đến 2 giờ cùng ngày ngọn lửa mới được dập tắt. Rất may là vụ hỏa hoạn đã không gây thiệt hại về người, nhưng khoảng 20 mô tô và xe đạp điện bị thiêu rụi.
Toàn bộ số xe bị cháy đều là của những người thân quen ở xóm gửi tại đây để thuận tiện việc đi lại bằng đò. Thiệt hại ước tính khoảng hơn.